Kính chào quý vị, hôm qua, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã gửi thư khen Công an thành phố Hà Nội.
Công an thành phố Đà Nẵng vì những thành tích xuất sắc trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Bảo vệ bình yên, an toàn và hạnh phúc của nhân dân.
Nội dung thư khen nêu rõ, thời gian gần đây, lực lượng công an toàn quốc đã có nhiều hành động dũng cảm.
Cứu giúp, giành lại cuộc sống cho hàng trăm người dân gặp nạn, mang đến hạnh phúc cho nhiều gia đình dòng họ.
Điển hình như ngày 9 tháng 2, ngay sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc có một cháu bé bị đuối nước.
Ba đồng chí công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã kịp thời tiếp cận hiện trường.
Tìm kiếm cứu nạn, giành lại cuộc sống cho cháu bé.
Ngày mười tháng 2, khi tiếp nhận tin có người bị nạn, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, triển khai các phương án cứu nạn.
Giành lại sự sống cho anh Phùng Thế Bản bị rơi xuống giếng sâu hơn 25 mét, đường kính nhỏ chỉ 50 cm.
Sự có mặt kịp thời cứu giúp người dân bị nạn của các đồng chí thể hiện tinh thần dũng cảm.
Không quản ngại gian khổ hy sinh, sẵn sàng đương đầu với hiểm nguy khi nhân dân gặp nạn.
Thể hiện rõ tinh thần lúc dân cần, lúc dân khó, có công an, để lại những dấu ấn đậm nét.
Lan tỏa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận và biểu dương.
Khen ngợi các đồng chí công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về hành động dũng cảm cứu giúp người bị nạn.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Giám đốc Công an thành phố Hà Nội, Công an thành phố Đà Nẵng có hình thức khen thưởng, động viên kịp thời cán bộ chiến sĩ có thành tích trong cứu giúp người dân bị nạn nêu trên. Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với Cục Truyền thông.
Công an nhân dân, công an các đơn vị địa phương làm tốt công tác tuyên truyền về những tấm gương.
Dũng cảm trong công tác chiến đấu, gương người tốt việc tốt, góp phần lan tỏa hơn nữa hình ảnh.
Người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Thưa quý vị, thông tin từ Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay theo giờ địa phương, đoàn công tác cứu nạn cứu hộ quốc tế với 24 thành viên.
Thuộc Bộ Công an đã đến và bắt đầu những hoạt động cứu hộ đầu tiên tại thành phố Adiyaman.
Phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là một trong những nơi chịu thiệt hại nặng nề bởi thảm họa động đất hôm 6 tháng 2 vừa qua.
Dù tới thành phố Adiyaman giữa đêm và thời tiết lạnh âm 6 độ, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Đã lập tức tham gia công tác cứu nạn cứu hộ tại một tòa nhà bị đổ sập, có khoảng 15 người đang bị vùi lấp bên trong.
Phương án cứu nạn cứu hộ đang được chuẩn bị thống nhất một cách kỹ lưỡng, chi tiết bởi các tòa nhà ở đây.
Vẫn có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào. Yêu cầu đặt ra là nhanh chóng tìm kiếm người bị nạn.
Và bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Việc dựng lều trại cũng đang khẩn trương được tiến hành để chuẩn bị, phục vụ tốt nhất cho công tác tìm kiếm nạn nhân.
Đoàn công tác cũng phân công cán bộ chiến sĩ hỗ trợ tham gia việc phân loại thiết bị y tế đưa đến cho người dân bị nạn.
Điều kiện khó khăn, địa hình phức tạp, nguy hiểm, nhưng các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam quyết tâm vượt qua.
Thực hiện hiệu quả nhiệm vụ tìm kiếm cứu nạn cứu hộ để cứu sống người dân nơi đây.
Khoảng 0 giờ 30 phút sáng nay, trên đoạn quốc lộ 24B thuộc thôn Karen, xã Ba Ngạc, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra vụ cháy xe ô tô sau khi đổ đèo.
ô tô biển kiểm soát tám mươi một h một nghìn tám trăm sáu mươi hai
Do tài xế Trần Ký, 27 tuổi, trú tại huyện Đắc Pơ, tỉnh Gia Lai điều khiển từ tỉnh Con Tum.
Sau khi đổ đèo Violac, lốp xe bốc cháy dẫn đến cháy rụi cả ô tô, thiệt hại gần 2 tỷ đồng.
Được biết ô tô chở trên 20 tấn mì từ tỉnh Kon Tum về nhà máy mì Sơn Hải, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa đang tập trung thực hiện các biện pháp tuần tra kiểm soát.
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm, trong đó trọng tâm là xử lý vi phạm về nồng độ cồn, ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Khu vực ngã 7 thành phố Nha Trang.
Sau khoảng 1 giờ đồng hồ tiến hành kiểm tra nồng độ cồn.
Tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang tiến hành dừng 22 phương tiện các loại.
Qua kiểm tra đã phát hiện xử lý một trường hợp ô tô có nồng độ cồn vượt mức cho phép.
Hai trường hợp vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông cũng đã bị phát hiện tại khu vực ngã ba đường Nguyễn Thị Minh Khai, Tô Hiến Thành.
Sau khoảng hơn 2 tiếng lập chốt kiểm tra tại khu vực này.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Nha Trang cũng đã tiến hành kiểm tra 57 trường hợp.
Do cũng ngẫu hứng uống lon xong đưa cháu nó đi học.
Hoàn toàn anh rất là chấp hành về luật lệ giao thông thôi.
Nhưng mà cái này là một cái buổi ru gọi là rất là chủ quan của.
Của anh.
À, anh rút kinh nghiệm. Mình có nhậu rồi, mình có nhậu mấy lon rồi, 4-5 lon mình chấp nhận thôi. Tôi chấp nhận.
Bởi vì mình có lỗi.
Đội cảnh sát giao thông trật tự đã tiến hành triển khai kiểm tra các người điều khiển phương tiện có vi phạm nồng độ cồn.
Và nhìn chung qua công tác kiểm tra.
Từ trước nay và đến tối hôm nay thì ý thức của người dân ngày càng được nâng cao.
Người dân tương đối chấp hành tốt và cái việc yêu cầu kiểm tra.
Tuy nhiên cũng có một số trường hợp người dân, một số bộ phận người dân thường trốn tránh khi thấy cái tổ công tác kiểm tra thì quay đầu.
Và cố tình ngậm ống, không chấp hành cái yêu cầu kiểm tra của lực lượng chức năng.
Sau Tết Nguyên đán Quý Mão, tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm về nồng độ cồn.
có xu hướng diễn biến phức tạp.
Tiềm ẩn nhiều nguy hiểm dẫn đến tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Khánh Hòa đã tăng cường tuần tra kiểm soát nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các vi phạm.
Riêng tại thành phố Nha Trang, trong gần 2 tuần sau kỳ nghỉ Tết, Cảnh sát giao thông trật tự, Công an thành phố đã lập biên bản xử lý 25 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Cảnh sát giao thông trật tự sẽ áp dụng tất cả các biện pháp về công tác tuần tra kiểm soát, xử lý nồng độ cồn như là tuần tra kiểm soát lưu động.
Kết hợp với đứng chốt tại một điểm vào tất cả các buổi tối trong tuần, tập trung chủ yếu vào những ngày cuối tuần là thứ Bảy, Chủ nhật.
Và đồng thời sẽ phân công cán bộ chiến sĩ trong các giờ mà cao điểm hoặc là vào những ngoài giờ vào buổi chiều.
Thì các tổ lưu động đó sẽ tăng cường kiểm tra, tập trung kiểm tra xử lý cái nồng độ cồn, sẽ tuần tra lưu động, nếu phát hiện vi phạm sẽ lập biên bản xử lý.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, người điều khiển phương tiện giao thông có sử dụng rượu bia là một trong những nguyên nhân hàng đầu dẫn đến gia tăng các vụ tai nạn giao thông.
Cũng theo thống kê, có khoảng 40% số vụ tai nạn giao thông và 11% số người chết do tai nạn giao thông có liên quan đến việc sử dụng rượu bia.
Ngoài những biện pháp xử lý quyết liệt các trường hợp vi phạm nồng độ cồn từ cơ quan chức năng.
Thì mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức, trách nhiệm của mình khi tham gia giao thông.
Phải thực hiện nghiêm phương châm.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết vừa kịp thời ngăn chặn nhóm đối tượng cầm hung khí đuổi chém học sinh.
Chiều qua, tổ tuần tra kiểm soát của phòng cảnh sát giao thông trong lúc tuần lưu trên quốc lộ 1 thuộc xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Thì phát hiện ba đối tượng điều khiển xe mô tô cầm theo dao tự chế đuổi chém một học sinh ở xã Hàm Trung, huyện Nghĩa Hành.
Tổ công tác cùng người dân đã kịp thời ngăn chặn bắt giữ các đối tượng cùng hung khí, không để xảy ra thương tích.
Sau đó bàn giao các đối tượng cùng hung khí cho công an xã Nghĩa Thương xử lý theo thẩm quyền.
Hôm nay tại bản Pú Múa, xã Mường Mươn, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Hai đối tượng đã bị bắt giữ về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng Quảng Văn Thiện sinh năm 1989 và Cà Văn Thu sinh năm 1986 cùng trú tại thị trấn Mường Trà, huyện Mường Trà.
Tỉnh Điện Biên. Tang vật thu giữ gồm 2.000 viên ma túy tổng hợp.
gram chất bột màu trắng nghi là heroin và hai điện thoại di động.
Đặt in và mua giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá từ 3 đến 4 triệu đồng.
Sau đó dùng những giấy tờ giả này để thế chấp vay tiền của nhiều người.
Đây là thủ đoạn của các đối tượng trong vụ án sử dụng.
Tài liệu giả của cơ quan tổ chức, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi tố.
Do vay tiền của nhiều người và không có khả năng trả nợ.
Phan Ngọc Linh và Nguyễn Thị Tuyết đã rủ nhau làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để cầm cố lấy tiền tiêu xài và trả nợ.
Giúp sức cho Linh và Tuyết còn có Nguyễn Mạnh Cường là bạn trai của Tuyết.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định trong thời gian từ tháng 6 năm 2022 đến tháng 11 năm 2022.
Linh đã dùng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại.
Đều trú tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng Võ Việt Phát trú tại tỉnh Đồng Nai đang bị công an huyện Trảng Bom tạm giữ.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Phát đã đột nhập vào nhà một người dân ở xã Bào Hàm.
Huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng.
Tổng số tài sản trộm cắp trị giá hơn 200 triệu đồng.
Tìm cách trốn thoát ngay sau khi sự việc xảy ra, Phát vẫn xa lưới.
Khi công an huyện Trảng Bom tiến hành điều tra bắt giữ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa dập tắt đám cháy rất lớn tại khu làng nghề Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi vào tối qua.
Sau khi nhận được tin báo cháy tại nhà máy sản xuất vật liệu và bao bì xốp.
Nhà máy sản xuất gạch Terrazzo thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại EPS miền Trung.
Địa chỉ cụm công nghiệp Tịnh Ấn Tây, xã Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi.
Cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng các phương tiện.
Đã đến hiện trường tham gia chữa cháy, chống cháy lan và cứu tài sản.
Sau nỗ lực gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, thiệt hại về tài sản đang được thống kê.
Và nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương cũng đã khẩn trương vào cuộc điều tra làm rõ sai phạm.
Tại một số trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã thực hiện lệnh khám xét khẩn cấp.
Để phục vụ công tác điều tra vụ án đưa và nhận hối lộ xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405G.
Địa chỉ tại xã Liên Hồng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Quá trình điều tra, bước đầu phát hiện một số cá nhân làm việc tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3405G.
Đã có hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định.
Cho nhiều phương tiện trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tập trung điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Cùng với sự phát triển của xã hội, với điều kiện sống ngày một cải thiện của nhiều gia đình.
Hiện nay nhiều bậc phụ huynh đã chọn giải pháp cung cấp phương tiện giao thông cá nhân cho con em mình để đi học.
Tuy nhiên thì giao xe cho con là một chuyện và trao cho con kiến thức, kỹ năng để sử dụng chiếc xe đó ra sao cho an toàn.
Thì lại là một câu chuyện khác. Và đây cũng chính là nội dung mà chúng tôi muốn đề cập trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Những chiếc xe biển AB như thế này là loại phương tiện mà rất nhiều phụ huynh học sinh trang bị cho con em mình để di chuyển đến trường.
Chỉ khoảng 50 phân khối thôi. Thế nhưng mà những chiếc xe này hoàn toàn có thể di chuyển với tốc độ khoảng 50-60 km một giờ.
Và đây là một tốc độ khá là cao. Tuy nhiên thì việc để trang bị một số những kỹ năng, kiến thức để tham gia giao thông an toàn cho con em mình.
Thì không phải là phụ huynh nào cũng làm được việc đó.
Đi thì rất thành thạo, từ xe đạp điện đến xe máy điện, thậm chí là cả xe máy.
Thế nhưng khi được hỏi ai là người dạy các em sử dụng các phương tiện này, thì đây là câu trả lời chung của rất nhiều em học sinh.
Lúc mà bố mẹ mua xe cho bố mẹ có dạy lái xe không?
Không cần dạy ạ.
Không phải tại vì cháu biết lái từ trước rồi nên là không cần dạy.
À, có nghĩa là cũng không có bao giờ bố bố mẹ dạy cháu đi ở đường phải đi như nào để cho an toàn các thứ không? À.
Em biết đi xe máy bằng cách nào?
Em đi xe điện xong rồi em biết đi xe máy.
Thế ai dạy em đi xe điện?
Em tự biết đi ạ.
Tự biết đi có nghĩa là mượn của bạn bè để tập.
Không ạ, nhà em có xe điện ạ.
Xe điện cũ của chị.
Thế cũng có ai dạy em không? Có ai dạy em?
Không dạy ạ.
Bố mẹ có dạy em đi xe máy hay xe điện không?
Bọn em đều tự biết đi hết ạ.
Không dậy nhưng vẫn giao xe.
Và cũng không cần biết các em đi ngoài đường như thế nào, có đủ kỹ năng để tham gia giao thông an toàn hay không.
Có quý vị phụ huynh nào thấy mình giống những trường hợp này không ạ?
Hiện nay thì Công an thành phố Hà Nội cũng như là phòng cảnh sát giao thông đều có các cái kế hoạch hàng.
Tháng, hàng quý, hàng năm tổ chức tuyên truyền đến các trường học từ cấp trung học, tiểu học cho đến các cấp trung học.
Thậm chí là đại học về các luật giao thông cũng như là các biện pháp để tham gia giao thông một cách an toàn.
Tuy nhiên thì chúng tôi đánh giá rằng là ở trong môi trường các nhà trường thì vấn đề tham gia giao thông an toàn.
Hoặc là tuyên truyền về luật giao thông cũng chưa được chú trọng cao. Thời gian, thời lượng.
Dành cho việc phổ biến pháp luật, phổ biến giáo dục liên quan tới an toàn giao thông cũng chưa được cao và chưa được chú trọng nhiều.
Các cháu thì thông thường mới được giảng dạy và cung cấp những cái kiến thức lý thuyết, các quy định pháp luật về an toàn giao thông.
Mà chưa được huấn luyện, đào tạo về cái kỹ năng điều khiển phương tiện tham gia giao thông cho an toàn.
Thế cho nên nó dẫn đến là trong.
Thời gian qua đã xảy ra một số những vụ tai nạn giao thông, thậm chí có cả những vụ tai nạn giao thông có hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Không chỉ là ở các đô thị mà kể cả ở các tỉnh rồi các vùng nông thôn, nó gây ra một cái dư luận đáng ngại trong xã hội.
Và cũng điều đáng tiếc là trong năm 2022 hiện tượng này không giảm mà có chiều hướng diễn biến phức tạp hơn.
Trong xã hội ngày càng phát triển, với mức sống cao hơn thì việc trang bị cho các em phương tiện.
Để tăng sự chủ động trong việc di chuyển là xu hướng của nhiều gia đình.
Thế nhưng đi cùng với đó cũng cần có sự kèm cặp và kiểm soát chặt chẽ từ phía phụ huynh.
Lý do là gia đình là nguồn cung cấp các phương tiện giao thông cho các em tham gia giao thông.
Chúng ta cần phải nhắc nhở các phụ huynh là không được giao xe trên 50 phân khối cho các em khi chưa có giấy phép lái xe.
Vì đây là hành vi bị cấm theo luật giao thông và sẽ bị xử phạt.
Bên cạnh đó thì đối với các loại phương tiện mà dưới 50 phân khối.
Thì trước khi giao phương tiện cho con em mình.
Phụ huynh cần phải trang bị cho con em tất cả các biện pháp di chuyển an toàn nhất có thể.
Thậm chí là phụ huynh còn phải kèm cặp con em mình.
Đi cùng con em mình trong một khoảng thời gian nhất định.
Để đảm bảo rằng con em mình đã nắm được hết tất cả các quy tắc an toàn khi tham gia giao thông.
Sau đó thì chúng ta cũng có thể là mới có thể để cho con em mình một mình.
sau khi đã thuận thục các phương tiện

Mới đây, một vụ tai nạn giao thông thương tâm xảy ra tại Hà Nội.
Đã cướp đi sinh mạng của một em học sinh.
Sau sự việc, chắc chắn nhiều phụ huynh sẽ giật mình khi nghĩ lại.
Con em mình cũng đang sử dụng xe máy để đi học hàng ngày.
Hãy trang bị đầy đủ kiến thức và kỹ năng cho các em trước khi giao xe.
Bởi nó gắn liền chính sức khỏe, tính mạng của các em với phương tiện đó.